Thế giới ảo. Do nợ nần, hai đối tượng này đã tham gia vào nhóm Hội những người vỡ nợ muốn làm liều, sau đó thành lập nhóm kín lên kế hoạch cướp 5 tỷ đồng của một người dân ở khu tái định cư xã Lộc An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Em có tham gia một nhóm trên Facebook tên là Hội những người vỡ nợ muốn làm liều. Rồi tới ngày 27 tháng 2 năm 2023 thì lúc 9 giờ sáng thì Khoa có rủ em đi để chở Khoa xuống dưới đây để thực hiện cái hành vi trộm cắp này. Rất may, vụ việc đã được lực lượng công an kịp thời phát hiện, ngăn chặn. Tuy nhiên, đây lại không phải là trường hợp cá biệt khi trước đó ngày 10 tháng 2 năm 2023, Công an huyện Krông Năng phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ngăn chặn kịp thời ba đối tượng cũng tham gia vào hội nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Chuẩn bị hung khí đi cướp tài sản.
Cư dân mạng bày tỏ lo lắng, bất an khi từ một hội nhóm trên mạng xã hội.
Nhưng lại thành những nhóm cướp nguy hiểm ngoài đời thực.
Truy tìm cho ra chủ mưu của hội.
Nghĩ ra tên nhóm đã thấy có ý đồ tập hợp nhiều người để vi phạm pháp luật rồi.
Cái tên nhóm như thách thức pháp luật.
Thật may, lực lượng công an đã ngăn chặn được, nếu không hậu quả sẽ vô cùng nguy hiểm.
Thật đáng sợ, tham gia nhóm để nói chuyện vui, cho giải tỏa tinh thần thôi.
Chứ thành lập nhóm rồi đi cướp ngoài đời, thật quá táo tợn, cần được nghiêm trị thích đáng, kể cả chủ nhóm hội.
Ngoài nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Thì trên Facebook cũng đang xuất hiện nhiều nhóm hội tiêu cực.
Đăng những nội dung độc hại như hội những người thích đi tù.
Hội những người muốn tự tử, hội những người túng quẫn thích làm liều.
Các thành viên vẫn thường xuyên cập nhật và chia sẻ trạng thái có nội dung cổ súy cho những tư tưởng không lành mạnh.
Những hành vi ngông cuồng không phù hợp thuần phong mỹ tục đạo đức xã hội.
Cư dân mạng cho rằng tồn tại những nhóm hội như thế này sẽ vô cùng nguy hiểm cho xã hội.
Bởi một người sẽ có tâm lý sợ hãi, nhưng khi có những người cùng chung chí hướng.
Thì người này sẽ là chỗ dựa tinh thần cho người khác.
Tạo nên tính nguy hiểm của tội phạm có tổ chức, có đồng phạm, quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Trước khi làm việc gì, hãy nghĩ đến hậu quả của nó.
Bản thân người lập nhóm hội cũng phải suy nghĩ mục đích làm là gì, nếu không hậu quả sẽ vô cùng khôn lường.
Hôm qua có người lên đây tâm sự, xong hôm nay thấy bài tự tử.
Cần quy trách nhiệm cho những người xúi giục người ta đi chết, thật quá tàn nhẫn.
Những gì người sử dụng thu nhận được sẽ tác động không nhỏ đến việc hình thành tư tưởng và phát triển nhân cách đạo đức lối sống.
Nhất là ở nhóm đối tượng vị thành niên là lứa tuổi dễ hùa theo những luồng tư tưởng mới, dễ bị tổn thương và kích động tâm lý.
Vì vậy tham gia vào những hội nhóm như này, các em sẽ dễ bị lôi kéo làm điều sai trái.
Đông đảo cư dân mạng cũng mạnh mẽ kêu gọi những người tham gia các hội nhóm.
Khi bình luận phải tuân thủ những giới hạn mà các quy định và pháp luật cho phép.
Bởi tham gia hội nhóm không còn trong phạm vi ứng xử cá nhân mà đã trở thành hoạt động cộng đồng.
Vượt qua giới hạn đó là vi phạm pháp luật, cần được khuyến cáo.
Cao hơn là xử phạt nghiêm khắc để cá nhân tự điều chỉnh nhận thức, hành vi và ngăn chặn những hậu quả xấu có thể xảy ra.
Và thực tế, sự tồn tại của những hội nhóm như thế này cũng đang bộc lộ rõ.
Những khoảng trống về pháp lý cần được các cơ quan chức năng quan tâm sát sao hơn nữa.
Tại sao Facebook không kiểm soát được vấn đề này?
Luật pháp Việt Nam cần làm gắt để Face kiểm soát chặt các ổ nhóm này.
Khi thấy những hội nhóm như vậy, hãy né xa. Bên cạnh nói không với việc tham gia thì nên bấm báo cáo để Facebook xóa sổ.
Bên cạnh sự nghiêm minh của pháp luật, các biện pháp siết chặt quản lý không gian mạng từ cơ quan có thẩm quyền.
Thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của người sử dụng mạng xã hội.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Việc lập ra nhóm nếu chỉ với mục đích như một trò đùa, không nhận bất kỳ lợi ích vật chất nào từ các thành viên đã thực hiện hành vi phạm tội thì khó có cơ sở để xử phạt.
Tuy nhiên, trường hợp những người lập hội nhóm này với mục đích kết nối tội phạm, khuyến khích cổ suý thực hiện các hành vi phạm tội như trộm cướp thì trước hết.
Có thể bị xử phạt hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng với hành vi cung cấp thông tin kích động bạo lực trên mạng xã hội được quy định tại Nghị định 14 20.
Khi phát hiện các dấu hiệu tiêu cực trên không gian mạng, cần thông tin kịp thời tới cơ quan chức năng.
Thực hiện tốt các yêu cầu này, sự xuất hiện của các hội nhóm tiêu cực trên không gian mạng sẽ tự biến mất.
Quan điểm của bạn về hoạt động của các nhóm hội mang tính tiêu cực trên mạng xã hội như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.